Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị phổ biến luật an ninh mạng cho đông đảo doanh nghiệp.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, đã phát hiện hơn 2.100 trang cổng thông tin điện tử trong nước.
Bị tấn công, chiếm quyền điều khiển.
Cơ quan chức năng đã xử lý hơn 700 đối tượng là tội phạm công nghệ người nước ngoài.
Tấn công vào hệ thống mạng cũng gây thiệt hại hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Đây là những thông tin được đại diện của Bộ Công an cung cấp, giúp doanh nghiệp hiểu rõ.
Về vai trò của an ninh mạng.
Bộ Công an cũng đã giới thiệu về quá trình xây dựng, nội dung cơ bản và một số vấn đề đặt ra.
Đối với doanh nghiệp trong và ngoài nước trong cung cấp dịch vụ và hoạt động kinh doanh.
Trên không gian mạng theo quy định của pháp luật, nêu quyền lợi, nghĩa vụ của doanh nghiệp.
Trong bảo vệ an ninh mạng.
Các cơ quan tổ chức và người dân có trách nhiệm là gì?
Trước tiên là phải hiểu rõ những quy định của pháp luật để thực hiện một đúng cái quy định của pháp luật.
Và cái thứ hai nữa là khi phát hiện đối với có những cái hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Thì cũng có những biện pháp đấu tranh.
Và bên cạnh đó, nếu không ngăn chặn được những vi phạm pháp luật đó thì có trách nhiệm phối hợp.
Rất chặt chẽ đối với cơ quan thực thi pháp luật để hạn chế những cái đấu tranh đối với hành vi vi phạm pháp luật này.
Và hạn chế những vi phạm pháp luật tác động ảnh hưởng xấu đối với an ninh trật tự của đất nước.
Cũng như là bảo vệ cái cuộc sống yên lành của người dân.
Cũng tại hội nghị này, đại diện Bộ Công an cũng đã giúp doanh nghiệp giải đáp được thắc mắc.
Luật an ninh mạng có kiểm soát toàn bộ thông tin cá nhân của công dân hay không?
Có gây cản trở hoạt động của doanh nghiệp tạo giấy phép con hay không.
Thực ra yêu cầu thì cũng tức là tùy cái mức độ yêu cầu, tức là cái vấn đề ở đây có một câu hỏi là cái dữ liệu thông tin ở mức nào. Tức là.
Tùy theo chiều sâu thì những cái thông tin cơ bản thì mình nghĩ là cũng cần.
Nhưng mà quan trọng nhất là cái người thu thập dữ liệu phải có nghĩa vụ.
Quản lý dữ liệu đó một cách tốt nhất để làm sao không bị rò rỉ cho bên thứ ba.
Và đảm bảo là có cái cơ chế bảo mật tốt cho cái dữ liệu đó.
Với việc thể hiện trách nhiệm và nghiêm chỉnh chấp hành luật an ninh mạng.
Các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế sẽ được bảo vệ trước các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Yên tâm khi kinh doanh tại Việt Nam.